cảm ơn các bạn đã theo dõi
Câu ca dao lưu truyền từ bao đời ấy đã đi vào tiềm thức bao thế hệ người dân xứ Lạng, vẽ nên khung cảnh miền đất địa đầu biên viễn với những danh lam thắng cảnh say đắm lòng người.
Nếu có dịp ghé qua nơi đây, không ai lại bỏ qua cơ hội khám phá vẻ đẹp hòa quyện của núi và mây, của hang và động, của phố và chợ.
Để đắm mình trong những làn điệu then, sli, lượn, ngọt ngào đằm thắm, để mê mải trong sự tích về nàng Tô Thị.
Hóa đá trở chồng, để nghiêng say trong men rượu trên đỉnh Mẫu Sơn hùng vĩ và để cùng khám phá những nét văn hóa độc đáo của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Nằm ở phía tây bắc tỉnh Lạng Sơn, Bắc Sơn là một huyện miền núi, không chỉ nổi tiếng là địa danh lịch sử mà cảnh sắc nơi đây còn làm say đắm lòng người.
Cư dân nơi chủ yếu là người Tày, với những nếp nhà sàn truyền thống đặc trưng, những phong tục tập quán riêng biệt.
Tạo cho thung lũng Bắc Sơn thêm phần mộc mạc và thanh bình. Tấm thảm xanh ai trải dài xứ Lạng, bước chân người trong lúc lang thang, như tìm thấy thiên đường hạ giới.

Văn hóa phong phú và đậm đà bản sắc.
Bởi lẽ ý thức giữ gìn, bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống do ông cha để lại, tựa như mạch ngầm bền bỉ chảy trong huyết mạch của biết bao thế hệ người dân nơi đây.
Phải tuân theo các công đoạn 100% thủ công, đòi hỏi những người làm nghề phải có kinh nghiệm, bí quyết riêng.
Không những vậy, họ phải thật sự say sưa với nghề.
Công việc tuy vất vả, thu nhập không cao so với công sức bỏ ra, nhưng những người thợ làm nghề ngói ở vùng đất này vẫn xem đây là nghề máu thịt do cha ông truyền lại.
Người Quỳnh Sơn tạo nên ngói, nhưng cũng chính những viên ngói thô sơ, mộc mạc kia đã tạo ra.
Nét đẹp văn hóa độc đáo làm nên thương hiệu của người Tày ở Bắc Sơn. Công đoàn làm ngói thì bắt đầu đầu tiên.

Khi nào thấy cái khói nó lên ba cái lỗ thông hơi ấy, nó trắng ra thì nhìn vào các cái ô nào cũng sáng hết.
Thế là bắt đầu là ngói chín đều là chín.
Nhà sàn của người Tày ở Bắc Sơn không chỉ là nơi ở đơn thuần mà còn mang nhiều giá trị như lịch sử, văn hóa, xã hội, dân tộc.
Đây cũng trở thành nơi giao lưu sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Mỗi khi trong nhà có chuyện vui hay vào dịp lễ Tết thì trước mỗi khoảng sân rộng, dưới những giàn ngô vàng óng, những câu hát then của người Tày lại vang lên mượt mà, sâu lắng. Năm 2013 thì là chính quyền địa phương đã.

mỗi khi trong nhà có chuyện vui hay vào dịp lễ tết thì trước mỗi khoảng sân rộng dưới những ràn ngô vàng óng những câu hát then của người tày lại vang lên mượt mà sâu lắm

nhà sàn của người tày ở bắc sơn không chỉ là nơi ở đơn thuần mà còn mang nhiều giá trị như lịch sử văn hóa xã hội dân tộc
đây cũng trở thành nơi giao lưu sinh hoạt văn hóa cộng đồng

đây cũng trở thành nơi giao lưu sinh hoạt văn hóa cộng đồng
mỗi khi trong nhà có chuyện vui hay vào dịp lễ tày lại vang lên mượt mà sâu lắm

Là chủ nhân của những cánh đồng lúa đặc sản, người Bắc Sơn chọn những hạt lúa nếp thơm ngon nhất.
Hạt gạo mẩy tròn trắng tinh sau khi đãi lọc qua ba lần nước rồi để ráo.
Sau đó gạo nếp được đem trộn với bột tro, sao cho hạt gạo tròn mẩy được bao bọc bởi màu đen tro mịn xung quanh.
Ta bỏ, ta cho trộn vo vào và ta xoa đều như này.
Thì gạo và ướt thì cho nó mới bám vào với gạo nó mới quyện vào nhau.
Nó là cái gạo đen.
Công đoạn quan trọng nhất để làm nên màu đen.
Đặc trưng của bánh đó là trộn gạo với cho rơm nếp.
Còn phần nhân bánh thì được làm từ đỗ xanh và thịt ba chỉ tươi ngon.
Được thợ bánh ướp vừa tay, tạo vị thơm bùi, béo của nhân.
Bánh được gói bằng lá rong xanh mướt, bản rộng, được đưa về từ núi rừng.
Bánh chưng đen thường được gói thành hình trụ dài khoảng 30 cm, đường kính độ 7 cm.
Dùng lạt dài.
Cuốn quanh theo chiều ngang bánh cho chặt, rồi được mang đi nấu bằng những cây củi đượm lửa.
Sau từ 6 đến 8 tiếng là đã có một nồi bánh chưng đen thơm phức.
Thì ta gói xong rồi ta sẽ cho vào nồi để luộc.
Luộc từ 4 đến 6 tiếng.
Thì ta sẽ được một cái bánh.
Thì đã đem ra thì.
Cái bánh khi đang nóng thì ta cắt ra từng khoanh một trên bên đĩa.
Thì ta sẽ được thưởng thức một cái bánh của Bắc Sơn.
Bánh chưng đen của Bắc Sơn ngon.
Thơm của mùi tro và.
Ngọt của mùi nhân.
Dẻo của mùi gạo nếp của Bắc Sơn.
Bánh chưng đen Lạng Sơn theo chân khách thập phương đi về mọi miền đất nước.
Cũng vẫn là gạo nếp, đỗ xanh, thịt ba chỉ.
Nhưng dưới bàn tay của người dân nơi đây.
Bánh chưng đen có một hương vị đặc biệt.
Không thể lẫn với nơi nào.
Thêm một điều đặc biệt nữa.
Là bánh chưng đen ăn không bị nóng cổ, nóng bụng như bánh chưng thường.
Vì cho bếp đã khử mùi chua.
Độ nóng của gạo nếp.
Bóc chiếc bánh chưng đen.
Vỏ bánh xanh mướt, dẻo.
Nhân bánh bùi ngậy.
Pha chút cay cay, thơm thơm của hạt tiêu.
Cảm giác như cả đất trời.
Cùng hòa quyện trong từng miếng bánh.
Hình ảnh về món bánh chưng đen của tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã khép lại chương trình Sắc màu dân tộc của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về hòm thư phòngvănhoa.
Nhân dân.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
0243 266.